Tối ngày 1 tháng 12, Bộ Y tế cho phép tiêm liều bổ sung sau liều cơ bản ít nhất 28 ngày hoặc tiêm liều thứ ba vào 6 tháng sau, có thể tiêm trộn vaccine mRNA.
Theo một lãnh đạo Bộ Y tế, liều cơ bản là liều vaccine tiêm theo liệu trình quy định của nhà sản xuất.
Chẳng hạn, Việt Nam đang tiêm chủ yếu là các loại vaccine liệu trình hai liều, thường gọi là mũi 1 và mũi 2, như vaccine của AstraZeneca, Pfizer, Moderna, Sinopharm.
Mỗi liều tiêm cách nhau 3 đến 6 tuần tùy loại. Vaccine của Johnson Johnson, Sputnik Light là liệu trình một liều, tiêm một mũi duy nhất.
Song Việt Nam chưa có hai loại này. Vaccine Abdala của Cuba liệu trình 3 liều tiêm, khoảng cách giữa các liều là 14 ngày.
Liều bổ sung là liều tiêm sau mũi cuối cùng của liều cơ bản ít nhất 28 ngày, liều nhắc lại còn gọi là liều tăng cường, tiêm ít nhất 6 tháng sau mũi cuối cùng của liều cơ bản hoặc liều bổ sung.
Như vậy, Bộ Y tế cho phép các địa phương tiêm vaccine phòng covid mười chín liều cơ bản và liều nhắc lại cho người dân.
Từ tháng 12. Quyết định này dựa trên khuyến cáo của nhóm chuyên gia tư vấn chiến lược về tiêm chủng của Tổ chức Y tế Thế giới và kinh nghiệm sử dụng vaccine của các nước.
Cụ thể, liều bổ sung tiêm cho người từ 18 tuổi trở lên, ưu tiên người từ 50 tuổi trở lên đã tiêm đủ liều cơ bản, tiêm một hoặc hai hoặc ba mũi tùy theo loại vaccine, suy giảm miễn dịch vừa và nặng.
Nhóm này như người cấy ghép tạng, ung thư, HIV, đang điều trị thuốc ức chế miễn dịch hoặc đã điều trị trong vòng 6 tháng.
Họ được tiêm cùng loại vaccine với liều cơ bản hoặc tiêm trộn vaccine công nghệ mRNA như Pfizer, Moderna tùy nguồn cung cấp.
Liều nhắc lại tiêm cho người từ 18 tuổi trở lên đã tiêm đủ liều cơ bản hoặc liều bổ sung, ưu tiên người có bệnh nền, người cần được chăm sóc dài hạn tại các cơ sở y tế, người từ 50 tuổi trở lên, người trực tiếp xét nghiệm, chăm sóc, điều trị bệnh nhân COVID-19, nhân viên y tế.
Bộ Y tế cho phép tiêm trộn vaccine công nghệ mRNA khi tiêm liều nhắc lại.
Riêng trường hợp tiêm liều cơ bản hoặc bổ sung là vaccine của hãng Sinopharm thì có thể tiêm liều nhắc lại cùng loại hoặc vaccine mRNA hay vaccine công nghệ vector virus như vaccine AstraZeneca.
Vaccine sử dụng để tiêm bổ sung và nhắc lại là vaccine đã được Bộ Y tế phê duyệt, liều lượng tiêm theo hướng dẫn sử dụng của nhà sản xuất đã được Bộ Y tế cho phép.
Các địa phương quyết định nhóm tiêm phù hợp thực tế, xây dựng kế hoạch và chuẩn bị các điều kiện cần thiết để triển khai tiêm bổ sung, nhắc lại từ tháng 12, căn cứ vào tiến độ cung ứng vaccine.
Ngoài ra, Bộ Y tế yêu cầu các địa phương tiếp tục đẩy nhanh tiến độ tiêm chủng cho người từ 18 tuổi trở lên, ưu tiên tiêm đủ liều cơ bản cho người từ 50 tuổi trở lên.
Chiến dịch tiêm phòng COVID-19 đã được triển khai tại Việt Nam từ tháng 3 cho các nhóm ưu tiên và mở rộng ra các nhóm khác.
Đến nay, cả nước đã tiêm hơn 120 triệu liều cho người trên 18 tuổi, trong đó hơn 94% người được tiêm ít nhất một mũi vaccine, gần 68% người tiêm đủ hai mũi.
Một số tỉnh, thành phố đã tiêm đủ hai liều cho khoảng 80 90 dân số.
Trên mười tám tuổi trên địa bàn.
Đối với mỗi loại vaccine, các nhà sản xuất đều thực hiện những nghiên cứu trong thời gian thực tế để đưa ra quyết định về hạn sử dụng.
Vaccine Pfizer sau khi được phê duyệt khẩn cấp, nhà sản xuất tiếp tục nghiên cứu độ ổn định theo hướng dẫn đối với thuốc mới cũng như sản phẩm sinh học.
Nghiên cứu được tiến hành trên các giải nhiệt độ bảo quản khác nhau, kết quả cho thấy vaccine đã có độ ổn định, đảm bảo chất lượng, hạn dùng đến 9 tháng.
Thậm chí dài hơn kể từ ngày sản xuất khi được bảo quản ở nhiệt độ âm 90 độ C đến âm 60 độ C.
Sau khi đã đủ cơ sở dữ liệu về hạn sử dụng trong vòng 9 tháng, nhà sản xuất đã nộp hồ sơ phê duyệt tăng hạn sử dụng lên 9 tháng.
Vào ngày 22 tháng 8 năm 2021, Cơ quan Quản lý Dược và Thực phẩm Hoa Kỳ FDA và ngày 10 tháng 9 năm 2021.
Cơ quan quản lý dược châu Âu EMA đã thông qua hạn sử dụng của vaccine Pfizer từ 6 tháng lên 9 tháng.
Ngày 20 tháng 9 năm 2021, Tổ chức Y tế Thế giới cũng đã có thư gửi UNICEF thông báo về việc tăng hạn sử dụng vaccine Pfizer từ 6 tháng lên 9 tháng.
Việc gia hạn sử dụng này được áp dụng chung trên toàn cầu trong tiêm chủng cho tất cả các nhóm đối tượng từ 12 tuổi trở lên.
Việc gia hạn này cũng được kiểm định khắt khe và đảm bảo chất lượng an toàn, hiệu quả.
Từ thời điểm FDA và EMA phê duyệt nói trên, các lô vaccine Pfizer đã sản xuất trước đây có hạn sử dụng 6 tháng.
Thì tự động tăng hạn dùng lên 9 tháng.
Các quốc gia trên thế giới vẫn giữ nguyên nhãn trên lọ vaccine theo hạn sử dụng của nhà sản xuất.
Và chỉ có thông báo riêng về tăng hạn sử dụng của vaccine lên 9 tháng.
Trong thời gian tới, nhà sản xuất tiếp tục nghiên cứu và nếu đảm bảo ổn định về chất lượng.
Nhà sản xuất sẽ nộp hồ sơ cho các cơ quan thẩm quyền để tăng hạn sử dụng của vaccine lên 12, 18 hoặc 24 tháng.
Dr. Kidong Park, trưởng đại diện Tổ chức Y tế Thế giới tại Việt Nam cho biết.
Vaccine Pfizer BioNTech là vaccine COVID-19.
Đầu tiên được WHO phê duyệt vào ngày 31 tháng 12 năm 2020 và đưa vào danh sách sử dụng khẩn cấp của WHO.
Ngày 8 tháng 1 năm 2021, WHO đưa ra khuyến nghị về việc sử dụng và các yêu cầu đảm bảo đối với vaccine Pfizer-BioNTech COVID-19.
Dựa trên dữ liệu khoa học có được vào thời điểm đó, nhà sản xuất đã tiếp tục nghiên cứu và phát triển sau giai đoạn phê duyệt ban đầu.
Các cơ quan quản lý vaccine quốc gia đã cập nhật các điều kiện phê duyệt.
Sau khi xem xét các bằng chứng và dữ liệu khoa học mới do nhà sản xuất cung cấp.
Gồm có mở rộng nhóm tuổi tiêm từ 12 tuổi trở lên và tăng hạn sử dụng từ 6 tháng lên 9 tháng.
Vào tháng 8 năm 2021, WHO đã phê duyệt các điều kiện cập nhật này.
Bao gồm việc tăng hạn sử dụng lên 9 tháng áp dụng với tất cả vaccine Pfizer đã được sản xuất kể trước thời điểm tháng 8 năm 2021.
Trong quá trình vận chuyển vaccine từ nhà sản xuất đến Việt Nam.
Vaccine luôn được bảo quản ở nhiệt độ âm 90 độ C đến âm 60 độ C bằng các thiết bị chuyên dụng của nhà sản xuất.
Vaccine có thể được bảo quản trong buồng lạnh hoặc tủ lạnh dương từ 2 đến 8 độ C, tối đa trong vòng một tháng.
Tất cả các lô vaccine trước khi sử dụng tại Việt Nam đều được Viện Kiểm định Quốc gia vaccine và Sinh phẩm Y tế đánh giá chất lượng và cấp phép sản xuất dược.
Do vậy, việc tăng thời hạn vaccine lên 3 tháng hoàn toàn không ảnh hưởng đến chất lượng vaccine.
Bà Rana Flowers, trưởng đại diện UNICEF Việt Nam cho biết.
Lò vaccine Pfizer có hạn sử dụng là 9 tháng khi được bảo quản theo hướng dẫn của nhà sản xuất ở nhiệt độ từ âm 90 đến âm 60 độ C.
Lọ vaccine đã được giã đông có thể được bảo quản ở nhiệt độ từ 2 đến 8 độ C trong tối đa một tháng là 31 ngày.
Hiện nay, hệ thống dây chuyền lạnh của chương trình tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 của Việt Nam.
Về cơ bản đã đáp ứng đủ nhu cầu bảo quản, vận chuyển và sử dụng vaccine covid mười chín.
Bộ trưởng Bộ Y tế, giáo sư tiến sĩ Nguyễn Thanh Long nhấn mạnh.
Việc gia hạn vaccine Pfizer thực hiện theo thông lệ của quốc tế, Việt Nam không tự động gia hạn.
Mọi vaccine về Việt Nam đều được kiểm định theo yêu cầu của Tổ chức Y tế Thế giới.
Và đảm bảo chất lượng khi sử dụng cho người dân.
Hiện nay, dịch COVID-19 vẫn đang diễn biến phức tạp, số ca mắc bệnh trên thế giới tăng nhanh.
Đặc biệt là xuất hiện biến thể mới Omicron, việc tăng tốc độ tiêm, tăng diện bao phủ tiêm chủng.
Và mở rộng đối tượng tiêm chủng là biện pháp hiệu quả nhất để phòng chống dịch COVID-19.
Đến nay, Việt Nam đã tiếp nhận gần 29 triệu liều vaccine Pfizer.
Và triển khai tiêm chủng được 23,6 triệu liều vaccine này đảm bảo an toàn.
Tất cả các lô vaccine đều đảm bảo hạn sử dụng.
Đối với hai lô vaccine nêu trên, việc bảo quản, sử dụng và tiêm chủng thực hiện.
Như những lô vaccine đã tiếp nhận và tiêm chủng trước đó.
Trong thời gian từ ngày 1 tháng 12 năm 2021 đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2021 tới.
Bộ Y tế dự kiến tiếp nhận 63,5 triệu liều, trong đó có trên 40 triệu liều vaccine Pfizer.
Để tiêm cho người trên mười tám tuổi và trẻ em, đảm bảo bao phủ đủ hai mũi cho trẻ em từ mười hai đến mười bảy tuổi.
Thực hiện chỉ đạo của Chính phủ, Bộ Y tế sẽ tiếp tục tiếp nhận.
Và cung ứng đủ vaccine để tiêm phòng an toàn cho người dân.
Ngày 29 tháng 11, giáo sư Abdul Karim, chuyên gia cao cấp về bệnh truyền nhiễm ở Nam Phi cho biết.
Các vaccine ngừa covid mười chín hiện tại vẫn có khả năng bảo vệ tốt.
Làm giảm số bệnh nặng và nhập viện vì biến thể Omicron.
Dựa vào những gì chúng ta biết và việc các biến thể gây lo ngại khác đã phản ứng ra sao.
Với miễn dịch từ vaccine, chúng ta có thể trông đợi là vaccine vẫn có hiệu quả cao.
Trong việc giảm số ca nhập viện và bệnh nặng, và mức độ bảo vệ có lẽ vẫn mạnh mẽ.
Theo ông Karim.
Cho biết. Ông Karim nhấn mạnh vẫn còn quá sớm để khẳng định biến thể Omicron gây ra nhiều triệu chứng lâm sàng.
Nghiêm trọng hơn các biến thể trước đó.
Tuy nhiên, theo ông, khả năng lây lan của biến thể này có thể cao hơn.
Sẽ nhanh chóng có nhiều ca nhiễm hơn, đã có các bằng chứng cho thấy chuyện đó.
Nếu chuyện đó xảy ra, tôi nghĩ số ca nhiễm hàng ngày có lẽ sẽ lên đến hơn 10.000 vào cuối tuần này.
Hôm 28 tháng 11, Nam Phi ghi nhận tổng số 2.858 ca nhiễm COVID-19 mới trong vòng 24 giờ.
Sau khi biến thể Omicron được phát hiện ở phía nam châu Phi, các quốc gia khắp thế giới.
Xiết chặt lệnh hạn chế đi lại đối với khu vực châu Phi và công bố các biện pháp mới.
Nhằm ngăn chặn biến thể này lây lan, kể cả ở những người đã tiêm ngừa.
Bộ trưởng Bộ Y tế Jofala nhấn mạnh chính phủ nước này đang làm mọi cách để có thể giúp.
Các cơ sở y tế sẵn sàng đương đầu với biến thể mới.
Chúng tôi biết rằng ca nhiễm sẽ tăng, mọi người sẽ nhiễm bệnh, nhiều người sẽ bị nặng.
Đặc biệt là những người chưa tiêm chủng. Nhưng chúng tôi cũng biết là sẽ có người đã tiêm ngừa.
Covid 19 rồi vẫn nhiễm bệnh và các cơ sở y tế nên sẵn sàng.
Ông nhấn mạnh. Trước đó, bà Angelique Coetzee, một trong những vị bác sĩ đầu tiên phát hiện ra.
Biến thể Omicron trong số các bệnh nhân ở Nam Phi, nhận định các triệu chứng do biến thể này.
Gây ra là nhẹ và có thể được chữa trị tại nhà. Bà cảnh báo về sự cường điệu trên truyền thông.
Về biến thể Omicron.
Khi chứng kiến các triệu chứng nhẹ thì tôi thấy có thể nói là không có lý do gì để lo lắng cả.
Vì không có bệnh nhân nào mắc bệnh nặng, nhưng sự cường điệu đang diễn ra trên các phương tiện.
Truyền thông cũng như trên toàn thế giới, chẳng có tương quan gì với bệnh cảnh lâm sàng.
Theo bà Coetzee, bệnh nhân khiến bà nghi ngờ về biến thể mới đã đến khám trong ngày 18 tháng 11.
Và cực kỳ mệt mỏi trong vòng 2 ngày vì đau đầu và những cơn đau khắp cơ thể.
Sau đó, số bệnh nhân nhập viện với các triệu chứng tương tự ngày càng tăng.
South China Morning Post vào ngày 29 tháng 11 đưa tin các nhà khoa học ở Ý công bố hình ảnh.
Đầu tiên của biến thể Omicron. Hình ảnh này là kết quả của một nghiên cứu được thực hiện.
Tại bệnh viện Bambino Gesù ở Rome, nước Ý. Nghiên cứu do giáo sư Carlo Federico Peno.
Điều phối và giáo sư Claudia Anteri giám sát, cả hai đều đến từ Đại học Milan.
Trong hình ảnh do nhóm nghiên cứu công bố, cấu trúc protein gai của biến thể Omicron.
Được đặt cạnh cấu trúc protein gai của biến thể Delta. Protein gai là bộ phận quan trọng.
Giúp virus corona xâm nhập vào tế bào người và là mục tiêu của các loại vaccine.
Hình ảnh cho thấy biến thể Omicron mang 43.
Đột biến trên protein gai, cao hơn rất nhiều so với biến thể Delta, chỉ có 18 đột biến trên protein gai.
Các nghiên cứu trước đó ước tính rằng Omicron có 32 đột biến trên protein gai.
Và biến thể Delta có 13 mười bảy đột biến trên cùng bộ phận.
Theo nghiên cứu của các nhà khoa học Ý, những đột biến này cũng tập trung nhiều.
Ở khu vực virus dùng để tiếp xúc với tế bào của con người.
Truyền thông Ý dẫn lời nhóm nghiên cứu cho biết, việc mang nhiều đột biến không có nghĩa là.
Biến thể Omicron nguy hiểm hơn. Điều này chỉ đơn giản thể hiện rằng.
Virus đã thích nghi với con người bằng cách tạo ra một biến thể khác.
Các nhà khoa học cũng nói những nghiên cứu sâu hơn sẽ cho chúng ta biết.
Việc virus thích ứng với con người có khiến chúng trở nên nguy hiểm hơn hay không.
Hiện giới khoa học đang gấp rút tìm hiểu thêm thông tin về mức độ lây nhiễm.
Và độc lực của biến thể Omicron.
Chưa đầy một tuần sau khi được các nhà khoa học Nam Phi xác định.
Biến thể này đã gây ra báo động trên toàn cầu.
Và được Tổ chức Y tế Thế giới xếp vào nhóm đáng lo ngại.